Không khí lạnh ảnh hưởng đến Lào Cai đạt ngưỡng mạnh nhất, khiến nhiệt độ tại các địa phương giảm xuống mức thấp nhất trong đợt lạnh rét này.
Lúc 7 giờ sáng nay 19 tháng 9, các trạm khí tượng trong khu vực quan trắc được nhiệt độ thấp nhất ở một số nơi như huyện Bảo Yên giảm còn 23 độ C.
Vùng núi Bắc Hà rét 19 độ C, đặc biệt tại thị xã Sapa nhiệt độ chỉ còn 10 độ C.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử chuỗi số liệu quan trắc thu thập được vào những ngày giữa tháng 9 tính từ năm 1957 đến nay.
Nhiệt độ tại thị xã Sapa giảm thấp đến như vậy. Ngoài ra tại Sapa còn có mưa kéo dài bao phủ khiến trời rét hại vào đêm và sáng.
Từ đầu mùa thu đến nay, nhiệt độ ở Sapa liên tục giảm thấp và phá vỡ mọi kỷ lục trước đó. Dự báo mùa đông năm nay sẽ đến sớm và khắc nghiệt hơn những năm trước đây.